Sau khi chính thức mở cặp cửa khẩu song phương Chi Ma Lạng Sơn, Ái Điểm Quảng Tây Trung Quốc.
Thì đã có rất nhiều chuyến xe hàng được thông quan qua cửa khẩu.
Việc mở cặp cửa khẩu song phương có ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội khu vực biên giới.
Đồng thời góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Ngày đầu tiên thông thương tại cửa khẩu biên giới Việt Trung Chima Ái Điểm.
Đã có rất nhiều chuyến hàng xuất khẩu các mặt hàng nông sản của doanh nghiệp Việt Nam sang nước bạn.
Có thể nói đây là tín hiệu đáng mừng cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đi vào hoạt động từ những năm 1990.
Việc nâng cấp và mở cửa khẩu song phương là hoạt động đối ngoại hết sức quan trọng của hai bên.
Được kỳ vọng sẽ góp phần tăng kim ngạch xuất khẩu của hai nước cũng như các doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là một cơ hội tốt cho các người dân khu vực biên giới cũng như là nhân dân ở.
Các nơi về kinh doanh, tạo cái cơ hội cho cái đời sống của người dân thêm các cái công ăn việc làm.
Và thông qua đó là các cái buôn bán về hàng hóa.
Rồi các trao đổi về thương mại giữa các doanh nghiệp giữa hai bên.
Đối với tỉnh Lạng Sơn thì khu kinh tế Đồng Đăng Lạng Sơn là một trong những động lực.
Để tỉnh Lạng Sơn thu hút đầu tư và tạo mọi thuận lợi cho cái lưu lượng hàng hóa của cả nước vào Lạng Sơn. Và.
Cửa khẩu Chi Ma được nâng cấp thì đây sẽ là một cái cửa khẩu quốc gia.
Nó hết sức quan trọng để cho hàng hóa của chúng ta được thông thương một cách chính thống hơn với nước bạn Trung Quốc.
Bên cạnh đó nữa thì chúng tôi cũng sẽ có những cơ chế chính sách và chi bộ.
Ngành trung ương để tạo thuận lợi hơn cho việc phát triển các vùng biên giới.
Trong đó là có cửa khẩu Chi Ma.
Việc nâng cấp và mở cặp cửa khẩu song phương sẽ là cơ hội thuận lợi cho các tổ chức cá nhân.
Tham gia hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập.
Cảnh cũng như đầu tư tại cửa khẩu, thúc đẩy phát triển kinh tế biên mậu, mang lại lợi ích thiết.
Thực cho nhân dân vùng biên giới, qua đó góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.